Nhân dịp kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Sáng nay ngày 18 tháng 5, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội.
Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và đặt hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Ba Đình, Hà Nội. Dự lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
đường bắc sơn ba đình hà nội
Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí lão thành cách mạng.
Ban bộ ngành, đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Với niềm kính yêu và biết ơn vô hạn.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đại biểu.
Đã tưởng nhớ công lao của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta.
Người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Người đã làm rạng rỡ dân tộc ta, nhân dân ta và non sông đất nước ta.
Tên tuổi và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sẽ còn mãi với non sông đất nước.
Sống mãi trong lòng mỗi chúng ta.
Tiếp đó, đoàn đại biểu đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.